Cảnh sát Úc hôm 9 tháng 12 đã đột kích nhà của một nhân vật mà tạp chí công nghệ Wired nói rằng có thể là người tạo ra tiền ảo Bitcoin.
Theo Reuters, cảnh sát đã đột kích ngôi nhà ở Sydney này. Căn nhà được đăng ký dưới tên của Craig Stephen Wright, người mà tạp chí Wired chỉ ra rằng có thể là nhân vật tạo ra Bitcoin xuất hiện lần đầu năm.
Cảnh sát Úc sau đó trong một tuyên bố nói rằng sự hiện diện của họ ở nhà ông Wright không liên quan đến các bản tin về Bitcoin trên báo chí. Tất cả các câu hỏi về vụ đột kích sẽ được chuyển đến cơ quan thuế. Cơ quan này hiện chưa lên tiếng về vụ việc.
Cái tên Satoshi Nakamoto từ lâu đã là một bí ẩn mà báo giới và.
Những người mê Bitcoin cố tìm cách giải đáp. New York Times, Newsweek và các tờ báo khác cũng đã từng đoán danh tính thật của Nakamoto, nhưng cũng chưa đi đến kết luận nào.
Việc tìm ra danh tính thật của nhân vật này không chỉ giúp giải quyết các bí mật xưa nay mà còn xác định tương lai của đồng tiền này.
Theo chuyên gia Bitcoin Sergio Demian Lerner, hiện Nakamoto đang ngồi trên đống tiền 1 triệu Bitcoin, tương đương với 400 triệu đô la Mỹ theo tỷ giá quy đổi hiện tại.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại